Mở đầu chương trình ngày hôm nay như thường lệ sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào khoảng 21 h ngày 13 tháng 1 năm 2020.
Tại cửa hàng phụ tùng ô tô Túy Hoài ở khu vực ngã ba Pò Hà, thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã xảy ra một vụ án nghiêm trọng khiến 7 người thương vong.
Khi cả gia đình chị Hoàng Thị Hoài đang ăn tối trong bếp thì có một đối tượng đội mũ lưới chai.
Cầm một khẩu súng từ phía sau nhà bắn vào qua cửa sổ sau bếp.
Đã khiến cháu Phạm Thanh Phong sinh năm 2008 là con trai của chị Hoài tử vong tại chỗ.
Mọi người trong nhà chạy lên quầy hàng phía trước.
Thì đối tượng đi vòng lên bắn từ ngoài vào qua cửa sổ phòng ngủ và phòng khách.
Sau đó đối tượng cầm súng sang xưởng làm lốp ô tô của anh Hoàng Quốc Hương, là anh trai của chị Hoài.
Tiếp tục nổ súng làm anh Hương tử vong.
Tại hiện trường, công an đã thu nhiều vỏ đạn. Hậu quả đã khiến cho hai người chết, năm người khác bị thương.
Hiện đang cấp cứu tại bệnh viện, gồm Hoàng Thị Hoài, Hoàng Thị Toán là chị ruột của Hoài.
Chu Thị Hồng là em dâu của Hoài, Vu Xuân Hưởng và Nguyễn Văn Tuyển là thợ cửa hàng.
Vào cuộc điều tra.
Lực lượng công an xác định được đối tượng gây án là Lý Văn Sắn, sinh năm 1970.
Trú tại thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc, là chồng cũ của chị Hoàng Thị Toán.
Sau khi gây án, đối tượng cầm súng bỏ trốn, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đang tiến hành truy bắt đối tượng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án vô ý làm chết người.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với ba bị cáo.
Đó là Doãn Quý Phiến là tài xế, Nguyễn Bích Quy là người đưa đón học sinh trường Gateway.
Và Nguyễn Thị Thủy là giáo viên chủ nhiệm trường Gateway xảy ra tại trường Gateway vào đầu tháng 8 năm 2000.
Tại phiên xét xử, bố nạn nhân cho biết đã có đơn gửi hội đồng xét xử không yêu cầu trách nhiệm dân sự.
Đối với cô giáo Thủy và trường Gateway.
Còn đối với các bị cáo khác, gia đình mong hội đồng xét xử xử đúng người đúng tội.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Thủy.
Giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo trường Gateway khai nhận.
Năm học 2018-2019, bị cáo được phân công làm chủ nhiệm lớp 1 Tokyo với 17 học sinh.
Đầu năm học, bị cáo có được tập huấn về sổ tay giáo viên chủ nhiệm.
Được tập huấn, cập nhật phần mềm quản lý lớp học.
Buổi sáng xảy ra sự việc, bị cáo không thấy cháu Long nên xác định cháu nghỉ học không phép.
Theo quy định, giáo viên chủ nhiệm phải liên lạc với phụ huynh, nhưng bị cáo đã không làm.
Tại tòa, cả ông Phiến và bà Quy đều thừa nhận việc thiếu trách nhiệm.
Của mình, không kiểm tra xe trước khi xuống xe và cất xe.
Đã dẫn đến việc học sinh Long bị bỏ quên trên xe và tử vong.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử phúc thẩm và tuyên án 8 năm tù.
Đối với Nguyễn Thành Tân sinh năm 1980, nguyên thủ quỹ phòng lao động thương binh.
Và Xã hội thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang về tội tham mô tài sản.
Vào ngày 26 tháng 9 năm 2019.
Tòa án nhân dân thị xã Long Mỹ tuyên bị cáo Nguyễn Thành Tân 8 năm tù.
Về tội tham mô tài sản.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, Tân làm thủ quỹ tại phòng lao động thương binh.
Và xã hội thị xã Long Mỹ.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2017, Tân đã tự ký khống tên 33 đối tượng.
Trong danh sách cấp tiền mai tăng phí thuộc đối tượng chính sách.
Đối tượng bảo trợ xã hội và chế độ trợ cấp điều dưỡng tại nhà.
Cho người có công trên địa bàn để chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng.
Không đồng ý với bản án sơ thẩm nên.
Đã kháng cáo. Tuy nhiên, căn cứ vào kết quả điều tra.
Hội đồng xét xử phúc thẩm xác định việc Tân ký khống là nhằm mục đích.
Chiếm đoạt tài sản nên không chấp nhận kháng cáo của bị cáo.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm, tuyên Nguyễn Thành Tân phạm tội tham mô tài sản.
Và xử phạt 8 năm tù giam.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày theo dõi mật phục.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Long Biên, Hà Nội.
Vừa triệt xóa thành công một đường dây chuyên làm giả con dấu.
Chữ ký, tài liệu của các cơ quan nhà nước với quy mô lớn.
Thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây này rất tinh vi.
Chỉ cần vài giây, các đối tượng có thể sản xuất ra một bộ tài liệu giả.
Bất cứ tại cơ quan hay đơn vị nào.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng Vũ Đức Huy.
Trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng tháng 3 năm 2018.
Huy đã mua sắm các thiết bị để làm giả các loại con dấu tài liệu.
Của các cơ quan tổ chức để bán kiếm lời.
Vào tháng 9 năm 2018, Huy bị công an quận Ba Đình khởi tố.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, khi được tại ngoại, Huy vẫn tiếp tục lôi kéo các đối tượng khác.
Cùng phụ giúp Huy tìm khách và giao hàng.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 8 tháng 1, công an phường Bồ Đề.
Phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Long Biên.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Vũ Đức Huy.
Tại tổ 23 phường Bồ Đề và phát hiện bắt quả tang Huy.
Cùng với bốn đối tượng đang in ấn tài liệu giả.
Cơ quan công an thu giữ tại hiện trường 80 dấu tròn.
Dấu kim loại khắc hình quốc huy Việt Nam.
Hàng trăm dấu polymer khắc họ, tên, chức danh.
Của các lãnh đạo cơ quan công an, lãnh đạo các đơn vị, ngân hàng.
Theo khai báo của Huy thì tất cả các loại dấu.
Của các cơ quan đơn vị hay cá nhân, bọn chúng đều có thể.
Làm giả một cách tinh vi. Và vụ án thì vẫn đang được.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị.
Vào thời điểm cuối năm, các siêu thị, trung tâm thương mại.
Đều tích chữ hàng hóa phục vụ cho dịp Tết.
Và từ đây cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Đặc biệt là trong các kho hàng.
Và để ngăn ngừa và phát hiện sớm các nguy cơ cháy nổ.
Vào sáng nay, đoàn công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã tiến hành kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đối với trung tâm thương mại Aeon Mall.
Quận Long Biên, tp Hà Nội.
Và qua kiểm tra thực tế thì đã có những kiến nghị cụ thể.
Yêu cầu cơ sở khắc phục ngay những thiếu sót tồn tại.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Kiểm tra thực tế tại một số khu vực.
Các gian hàng thuê mặt bằng kinh doanh trong khu trung tâm thương mại.
Đoàn kiểm tra của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã phát hiện kiến nghị một số vấn đề cụ thể tại cơ sở này.
Đường dẫn thoát nạn đang được biến thành nơi chứa hàng.
Lẽ ra khu vực này phải là tường ngăn cháy.
Nhưng hiện nay đang để lưới sắt là không phù hợp.
Kiểm tra tại kho hàng của một doanh nghiệp điện máy.
Cũng cho thấy khả năng trình độ ứng phó của các nhân viên với cháy nổ còn yếu.
Bình chữa cháy bị hỏng nhưng không ai trong cửa hàng biết để xử lý.
Trong khi đó, với các cơ sở kinh doanh trong trung tâm thương mại.
Nhiều nhân viên chưa hiểu rõ cách xử lý khi có tình huống cháy.
Lúng túng trong thao tác sử dụng bình chữa cháy.
Đoàn kiểm tra cũng đánh giá.
Tại trung tâm thương mại Aeon Mall Long Biên còn gặp vấn đề với hệ thống máy bơm.
Hệ thống màng ngăn chữa cháy, các tín hiệu biển báo chỉ dẫn thoát nạn còn thiếu.
Đoàn kiến nghị ngoài việc khẩn trương bổ sung khắc phục các thiếu sót.
Liên quan đến hệ thống thiết bị chữa cháy trước Tết Nguyên đán.
Đơn vị cũng phải tập trung xây dựng phương án cứu nạn cứu hộ.
Phân công trách nhiệm cụ thể đối với thành viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và tập huấn cần sát với thực tế để đảm bảo thao tác hiệu quả khi có sự cố xảy ra.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Minh Hương.
Kính thưa quý vị và các bạn, sáng nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã đến Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện Ung Bướu Thành.
Phố Hồ Chí Minh để thăm hỏi, động viên bệnh nhân ung thư nghèo đang điều trị tại đây.
Tại Bệnh viện Thống nhất, đồng chí Phó Chủ tịch nước đã ân cần thăm hỏi.
Động viên các bệnh nhân yên tâm điều trị, sớm phục hồi sức khỏe để về ăn Tết cùng gia đình.
Đồng thời trao tặng 200 phần quà cho bệnh nhân ung thư có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng nhân dịp này, bà Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng bày tỏ sự ghi nhận.
Đối với nỗ lực của cán bộ, nhân viên y tế Bệnh viện Ung Bướu và Bệnh viện Thống Nhất.
Đã vượt qua nhiều khó khăn để nâng cao chất lượng điều trị, đáp ứng sự hài lòng của người bệnh.
Hôm nay ngày 14 tháng 1, ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố và đoàn công tác.
Đã đến thăm và làm việc tại khu xử lý rác Đa Phước thuộc huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cùng đoàn công tác đã trực tiếp đi tham quan.
Toàn bộ khu xử lý rác Đa Phước, khu xử lý nước từ rác thải.
Khu liên hợp xử lý chất thải Đa Phước nằm tại xã Đa Phước, huyện Bình Chánh.
Trên diện tích 138 hectare, tổng vốn đầu tư hơn 107 triệu đô la Mỹ.
Giai đoạn 1 của dự án đã được đưa vào hoạt động từ tháng 11 năm 2019.
Hiện tại đang xử lý khoảng 6 tấn rác mỗi ngày.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nghe báo cáo về việc chuyển đổi công nghệ xử lý rác.
Theo yêu cầu của thành phố nhằm tăng năng suất xử lý rác và đảm bảo yêu cầu cao hơn về vệ sinh môi trường.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm biểu dương sự quyết tâm đầu tư của ban lãnh đạo khu liên hợp xử lý rác Đa Phước.
Góp phần giải quyết về vấn đề môi trường của thành phố, đồng thời mong muốn đơn vị chủ đầu tư.
Cần đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án đổi mới công nghệ xử lý rác để đáp ứng việc bảo vệ môi trường.
Và xử lý hiệu quả số lượng rác ngày càng tăng của thành phố.
Các ngành chức năng của thành phố tạo điều kiện hỗ trợ giải quyết những khó khăn vướng mắt.
Xúc tiến thực hiện hoàn thành dự án trong thời gian sớm nhất.
Chuyển qua các thông tin về an ninh trật tự, tối qua, một vụ cháy lan đã thiêu rụi gần như hoàn toàn nhiều tài sản.
Trong 9 kiosk và một căn nhà trên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin ban đầu vào khoảng 20 giờ cùng ngày, lửa bất ngờ bùng phát tại một kiosk nằm trong hẻm trên đường Hương Lộ.
2, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, tp hcm, rồi bùng phát mạnh kèm theo tiếng nổ.
Khu vực trên chủ yếu là các kiosk kinh doanh vải, quần áo, mũ bảo hiểm nên đám cháy ngày càng bùng phát dữ dội.
Gây cháy lan sang các kiosk và nhà dân bên cạnh từ các hẻm 449 đến hẻm 459, khiến công tác chữa cháy ban đầu không thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm điều động 90 cán bộ chiến sĩ, 16 xe chuyên dụng.
Phương tiện của nhiều đơn vị chữa cháy đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Gần một giờ sau ngọn lửa được dập tắt.
Bước đầu vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản hàng hóa tích trữ cuối năm.
Của một căn nhà và 9 kiosk xung quanh.
Tổng diện tích cháy là hơn 300 m hai.
Lực lượng chữa cháy bảo vệ nhiều nhà dân lân cận.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc có quy mô lớn.
Hoạt động có tổ chức trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố không qua trang mạng có quy mô hoạt động tại gần 50 quốc gia.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc thông qua trang mạng kxx.com có quy mô trên cả nước với hàng nghìn tài khoản tham gia.
Lượng tiền giao dịch đánh bạc lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, 17 tổ công tác gồm lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, cảnh sát hình sự tiến hành khám xét khẩn cấp, triệu tập các đối tượng.
Tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Hải Dương.
Kết quả khám xét đã thu giữ 132 thẻ ngân hàng các loại, hai máy tính xách tay, 43 ổ cứng máy tính, 30 điện thoại di động.
Một lượng lớn tiền mặt, rất nhiều chứng minh thư giả, ảnh có 2 x 3 của nhiều khách khác nhau để phục vụ việc làm giả chứng minh thư.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, những ngày giáp Tết Nguyên đán, hàng loạt các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Đã được các lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cường thực hiện, trong đó có tăng cường kiểm tra hàng hóa ký gửi.
Tại các bến xe nhằm kịp thời ngăn chặn xử lý nếu phát hiện hàng cấm, hàng dễ cháy nổ.
Kiểm tra thực tế tình hình phục vụ Tết tại bến xe miền Tây tp hcm, Công an phường An Lạc, quận Bình Tân.
Đã yêu cầu các tài xế xuất trình giấy tờ có liên quan về nguồn gốc giao nhận hàng hóa ký gửi trong xe.

Để đảm bảo an toàn cho các chuyến xe khách, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm yêu cầu các bến xe khách tăng cường kiểm tra độ an toàn của các phương tiện trước khi rời bến.
Kiên quyết không cho xuất bến những xe chở hàng hóa cồng kềnh quá tải, đồng thời báo cơ quan chức năng có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cần tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện xử lý, ngăn chặn những trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng cho phép, xếp hàng hóa trên khoang chở khách, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho hành khách trên các tuyến đường.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện nhiều trường hợp vay tiền với lãi suất cao và được hợp thức hóa bằng việc ký hợp đồng mua bán tài sản để làm tin.
Hay còn được gọi là hợp đồng giả cách, và hậu quả phía sau của những hợp đồng này là có nhiều nạn nhân bị chiếm đoạt tài sản.
Điển hình, một nạn nhân của hình thức cho vay nặng lãi bằng hợp đồng giả cách khiến nạn nhân khốn đốn mất nhiều tài sản và phải làm đơn kêu cứu đến các cơ quan chức năng.
Đó là bà Võ Thị Lưu, ngụ huyện Bình Chánh, tp Hcm. Bà Lưu có 4 thửa đất ở xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Vì quá tin lời người con gái nuôi tên là Vũ Bảo Trinh, quốc tịch Mỹ, thường trú tại quận Bình Thạnh.
Bà Lưu đã đưa 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho Trinh mượn mang đi cầm cố 3 lần với lãi suất rất cao, cứ lần sau là để gán nợ cho lần trước.
Trong đó một lần theo yêu cầu của bên cho vay là bà Nguyễn Thị Thanh Tâm và Đoàn Viết Sáng.
Thì bà Lưu buộc phải ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất có công chứng, hay còn gọi là hợp đồng giả cách, để làm tài sản đảm bảo khoản vay với số tiền 8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nhận được 6 tỷ đồng, 2 tỷ đồng còn lại bà Tâm và Sáng cấn trừ thẳng vào tiền lãi.
Bắt đầu từ đây, bà Tâm và Sáng không những không hủy hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất khi đã nhận đủ tiền đã cho vay.
Mà còn tìm cách tước luôn quyền chủ sở hữu tài sản này của bà Lưu.
Họ đã kéo xà lan lên trước nhà tôi và cho người là áp lực lên dùng báo với người nhà nhà tôi là sẽ vài ngày lên chiếm nhà và đốn hết cây cối ở trong cái nhà tôi.
Xin kêu cứu khẩn cấp tới các cấp chính quyền có chức năng.
Để hòng cứu giúp cho tất cả những người dân mà bị phải như tôi.
Cũng như lầm tin để không biết được cái hợp đồng giả cách này nó nguy hiểm đến mức độ nào.
Đây là thủ đoạn không mới.
Trong các trường hợp đã xảy ra thì các đối tượng cho vay nhắm đến là những gia đình.
Những người đang có nhu cầu bức thiết về tài chính, nhẹ dạ cả tin và đặc biệt là phải có tài sản để thế chấp.
Các đối tượng này sẽ cho nạn nhân vay với lãi suất cao từ 5 đến 7% mỗi tháng.
Ngoài hợp đồng vay tiền còn phải ký thêm hợp đồng mua bán nhà đất với nhiều rủi ro dễ bị mất trắng tài sản.
Chưa kể sự xuất hiện và uy hiếp của các băng nhóm giang hồ.
Đó là những biến tướng trong hoạt động tín dụng của một số cá nhân tổ chức cho vay nóng, vay gấp trong thời gian gần đây.
Bằng hình thức tạo lập các hợp đồng giả cách, các đối tượng cho vay hầu như chỉ ấp ủ âm mưu xiết nợ.
Thay vì thu hồi nợ gốc và lãi theo thỏa thuận ban đầu.
Nếu mà tiến hành làm các đơn tố cáo về cho vay nặng lãi ở tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền, cụ thể như cơ quan cảnh sát điều tra hoặc viện kiểm sát.
Thì những cái chứng cứ này thì cơ quan điều tra họ rất khó để chứng minh rằng đây là một cái hành vi trái pháp luật.
Bởi cái việc là họ công chứng chứng thực ở tại công chứng cụ thể và tổ chức hành nghề công chứng họ cũng có xác nhận rằng là hai bên đều có ra làm.
Thì lúc đó chỉ có một cái giải pháp là nhờ cơ quan tư pháp, đó là khởi kiện ra tòa.
Cần có những cái biện pháp.
Để cho người dân hoặc là các tổ chức sản xuất kinh doanh họ tiếp cận dễ dàng đối với nguồn vốn.
Thì cái gốc của vấn đề từ đó chúng ta mới có thể triệt tiêu được cái việc cho vay nặng lãi dẫn đến các hợp đồng giả cách biến tướng là mua bán về tài sản.
Qua vụ việc trên, người dân cần hết sức tỉnh táo khi thực hiện những giao dịch về tiền bạc.
Khi ký kết những hợp đồng mua bán thỏa thuận với giá trị tài sản lớn.
Cần tham khảo ý kiến của luật sư, các cơ quan chức năng và thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Để tránh những sai lầm dẫn đến hậu quả đáng tiếc xảy ra.